Tính đến 19 h ngày 15 tháng 10, đã có 11 tỉnh xác định cấp độ dịch là cấp 1, 7 tỉnh thành phố xác định cấp độ 2, 31 tỉnh thành phố chưa công bố cấp độ dịch theo nghị quyết số 128 của Chính phủ về quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Các tỉnh xác định dịch ở cấp độ 1 vùng bình thường mới gồm Lai Châu, Cao Bằng, Bắc Cạn, Điện Biên, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Ninh, Bắc Giang, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Bến Tre.
Riêng tỉnh Quảng Ngãi có quy định ở mức độ cao hơn đối với quy định của chính phủ.
Tỉnh yêu cầu người từ vùng dịch, tức là vùng đỏ, đã tiêm đủ hai mũi vaccine, có thẻ xanh sau 14 ngày vẫn phải cách ly tại nhà 7 ngày, khác với chính phủ là chỉ tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Bảy tỉnh thành phố xác định cấp độ 2 nguy cơ trung bình gồm Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Hà Tĩnh, Đà Nẵng, Quảng Trị, Vĩnh Long, Long An.
Đến cuối giờ chiều ngày 15 tháng 10, nhiều tỉnh thành phố trong đó có Hà Nội chưa chính thức ban hành văn bản xác định cấp độ dịch theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Tuy nhiên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết là theo các tiêu chí đánh giá thì Hà Nội đạt tiêu chí cấp độ 1, tương đương với màu xanh, dựa trên tỷ lệ mắc mới số ca COVID.